Đến trưa ngày hôm nay, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Phòng Tham mưu Công an tỉnh Bình Thuận cho biết cơ quan chức năng đã có kết quả giám định ADN của 10 nạn nhân bị chết cháy biến dạng trong vụ hai xe khách đâm nhau ở Bình Thuận.
Theo đó, từ chiều qua ngày 22 tháng 5 đến sáng nay, lực lượng công an tỉnh cùng đội pháp y tỉnh Bình Thuận phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và đã có kết quả giám định ADN của 10 nạn nhân.
Đồng thời mẫu ADN của thân nhân các nạn nhân cũng được lấy để xét nghiệm xem có trùng hợp hay không.
Theo dự kiến, sớm nhất cũng phải đến sáng mai ngày 24 tháng 5 mới có kết quả giám định ADN của tất cả thân nhân, khi đó mới có thể tiến hành bàn giao thi thể cho gia đình đưa về quê lo hậu sự.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác tỉnh Quảng Ngãi đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận để nắm thông tin về các nạn nhân.
Tại đây, đại diện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận và Sở Y tế đã thông tin chi tiết về các nạn nhân tử vong, bị thương trong vụ tai nạn.
Để hỗ trợ các nạn nhân, các lực lượng ban ngành tỉnh Bình Thuận đã hỗ trợ 9 triệu đồng một nạn nhân tử vong, 4 triệu 200 nghìn đồng một nạn nhân bị thương.
Trước đó vào đêm ngày hôm qua, thi thể của anh Phan Văn Thảo, 36 tuổi, chú huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định và bà Nguyễn Thị Liên, 71 tuổi, chú Quảng Ngãi đã được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận bàn giao cho người nhà nạn nhân về lo hậu sự.